Ngày 13 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình cho biết, qua thống kê cho thấy tổng giá trị thiệt hại do ảnh hưởng của sự cố ô nhiễm môi trường biển gây ra tại 6 địa phương ven biển tỉnh Quảng Bình là hơn 2.138 tỷ đồng.
Thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ, tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo các địa phương liên quan tập trung xác định, thống kê, thẩm định, thẩm tra việc kê khai, áp giá bồi thường đối với 7 nhóm đối tượng bị thiệt hại do ảnh hưởng của sự cố ô nhiễm môi trường biển tại 6 địa phương ven biển.
Kết quả, tỉnh Quảng Bình bị thiệt hại hơn 2.138 tỷ đồng do ô nhiễm môi trường biển, trong đó khai thác thủy sản thiệt hại hơn 1.170 tỷ đồng, nuôi trồng thủy sản thiệt hại gần 320 tỷ đồng, sản xuất muối thiệt hại hơn 18 tỷ đồng, hơn 26.670 lao động trực tiếp bị thiệt hại với giá trị thiệt hại hơn 442 tỷ đồng.
Để kịp thời triển khai thực hiện công tác bồi thường thiệt hại, bảo đảm công bằng, giữ ổn định trật tự xã hội, tỉnh Quảng Bình đã đưa ra 9 nội dung kiến nghị, đề xuất đối với bộ ngành liên quan xem xét trình Thủ tướng Chính phủ.